Theo đó, trong đêm ngày 22 tháng 9, phường Thuận Phước tổ chức di dời 20 hộ với 63 khẩu tại ngõ 85 Hàn Mặc Tử.
Sau khi ghi nhận 4 ca nhiễm không rõ nguồn lây.
Đánh giá nguy cơ lây lan rất cao tại khu vực này, Ủy ban nhân dân quận Hải Châu đã triển khai xét nghiệm rộng.
Với 1.500 khẩu nhằm phát hiện sàng lọc F ra khỏi cộng đồng.
Cộng dồn đến nay, riêng quận Hải Châu đã tiến hành giãn dân gần 2.000 người.
Biện pháp phòng dịch hiện nay chúng tôi cho là rất là cụ thể và chặt chẽ.
Cái đó tức là chúng ta phong tỏa hẹp nhưng mà chúng ta thực hiện cái xét nghiệm rất là rộng.
Chúng tôi đã cho xét nghiệm cái vùng liên quan này rất là rộng với 1.500 khẩu.
Và thực hiện lấy mẫu xét nghiệm 3 ngày một lần và lấy mẫu toàn dân.
Để đảm bảo là chúng ta phát hiện kịp thời những ca F0 bóc tách ra ngoài.
Hiện nay, ngoài duy trì đồng loạt các biện pháp phòng dịch, phong tỏa hẹp, xét nghiệm rộng.
Và giãn dân ở khu vực nguy cơ cao, Đà Nẵng còn đẩy nhanh tiến độ phủ vaccine.
Dự kiến đến cuối tháng 10 năm 2021, thành phố có thể đạt 95% số người từ 18 tuổi trở lên.
Được tiêm mũi 1 và 20% được tiêm mũi 2.
Bắt đầu từ ngày hôm nay, thành phố cũng tiến hành lấy mẫu diện rộng đợt thứ 8.
Theo đó, vùng đỏ sẽ lấy mẫu xét nghiệm toàn dân và vùng vàng, vùng xanh.
Sẽ lấy mẫu 50% đại diện hộ gia đình. Bản tin 113 online tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự đáng chú ý. Tòa án Nhân dân tỉnh Lâm Đồng vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm xét xử vụ án giết người đối với bị cáo Nguyễn Phước Hiền, trú tại huyện Đức Trọng về tội giết người. Cáo trạng xác định vào trưa ngày